Từ cuối năm ngoái, các chính đảng đối lập tại Ukraine đã yêu cầu giải tán quốc hội khi cho rằng chính phủ mới không thể giúp nước này thoát khỏi khủng hoảng. Trong khuôn khổ chuyến thăm thành phố Davao, miền nam Philippines, Phó Thủ tướng Trung Quốc Uông Dương đã có cuộc họp kín với Tổng thống Rodrigo Duterte và nhất trí ký một chương trình hợp tác 6 năm về thương mại và đầu tư nhằm thúc đẩy phát triển hợp tác kinh tế song phương.
Phát ngôn viên của Tổng thống Philippines cho biết, Phó Thủ tướng Trung Quốc Uông Dương nhấn mạnh sự cần thiết chú trọng vào các lợi ích chung, vốn mang lại nhiều lợi ích hơn là khác biệt.
Tổng thống Duterte nhận định quan hệ song phương đã phát triển mạnh mẽ hơn, nhất là trong lĩnh vực thương mại, đồng thời tái khẳng định tầm quan trọng của việc giải quyết tranh chấp bằng biện pháp hòa bình.
Liên quan tới quan hệ với ASEAN, Phó Thủ tướng Uông Dương nêu rõ Trung Quốc đặt ưu tiên ASEAN trong chính sách đối ngoại của mình, ủng hộ cộng đồng ASEAN và vị thế trung tâm của thể chế này trong hợp tác khu vực.
Phó Thủ tướng Trung Quốc Uông Dương đang có chuyến thăm Philippines trong 4 ngày. Đây là chuyến thăm cấp cao nhất của một lãnh đạo Bắc Kinh kể từ khi hai nước tìm kiếm mối quan hệ hợp tác mới sau những tranh chấp chủ quyền ở Biển Đông.
Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc kiêm thư ký điều hành Ủy ban Kinh tế Xã hội vùng Tây Á, bà Rima Khalaf vừa đệ đơn từ chức sau khi Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres yêu cầu bà phải rút lại một bản báo cáo.
Cáo buộc Israel áp dụng chế độ phân biệt chủng tộc apartheid đối với người Palestine.
Phát ngôn viên Liên Hợp Quốc cho biết Tổng thư ký Liên Hợp Quốc ông Guterres đã chấp thuận đơn từ chức của bà Khalaf sau khi yêu cầu bà này gỡ bản báo cáo trên khỏi mạng Internet.
Theo đó, báo cáo được công bố mà không có sự tham vấn với Ban thư ký Liên Hợp Quốc và nguyên nhân ông Guterres chấp nhận đơn từ chức của bà Khalaf không phải vì vấn đề nội dung báo cáo.
Mà do ông Guterres không chấp nhận bất kỳ quan chức Liên Hợp Quốc nào tự ý.
Bố các nội dung dưới danh nghĩa của tổ chức này. Báo cáo trên có nội dung cho rằng Israel đã thiết lập một chế độ apartheid đối với toàn bộ người dân Palestine thông qua việc chia tách chiến lược họ thành bốn nhóm để đàn áp. وقد كان متوقعا بالطبع أن تقوم إسرائيل وحلفاؤها بممارسة ضغوط هائلة على الأمين العام.
Bộ Ngoại giao Israel đã cực lực bác bỏ cáo buộc trên và so sánh báo cáo với luận điệu tuyên truyền chống Do Thái của Đức Quốc xã.
Cảnh sát Ấn Độ vừa tăng cường an ninh tại đền Taj Mahal sau khi cơ quan tình báo của nước này nhận được cảnh báo.
Nguy cơ đe dọa từ những kẻ khủng bố.
Theo đó, một nhóm ủng hộ tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng đã đe dọa thực hiện các vụ tấn công vào đền Taj Mahal.
Công trình được xây dựng từ thế kỷ 17, cũng như một số mục tiêu khác tại Ấn Độ.
Truyền thông địa phương đăng những bức ảnh cho thấy một tay súng trùm khăn đen trong tư thế chiến đấu tại đền Taj Mahal cùng với dòng chữ mục tiêu mới.
Cảnh sát cho biết đã tăng cường an ninh tại ngôi đền thu hút nhiều du khách nhất tại Ấn Độ.
Nói trên, dù chưa có cảnh báo chính thức hay thông tin tình báo cụ thể về mối đe dọa.
Đội giả phá bom mìn cũng được triển khai cùng với lực lượng bổ sung tuần tra sông Yamuna gần ngôi đền.
Giới chức Ấn Độ nhận định tổ chức IS ít ảnh hưởng tại quốc gia có khá đông người Hồi giáo ôn hòa này.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây xin được kết thúc.
thân ái chào tạm biệt